Các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar và hãng hàng không Vietjet Air.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng Myanmar đưa gần 240 công dân Việt Nam từ Myanmar về nước.
Trong đó có các công dân là trẻ em dưới 18 tuổi, phụ nữ có thai, người cao tuổi.
Người có bệnh nền và các trường hợp đặc biệt khó khăn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã cử cán bộ trực tiếp ra sân bay.
Hỗ trợ công dân hoàn thành các thủ tục cần thiết trước khi máy bay cất cánh.
Với mục tiêu đảm bảo sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không Vietjet Air đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.